Về trách nhiệm dân sự, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Hứa Thị Phấn phải trả cho ngân hàng CB hơn 400 tỷ đồng.
Đồng thời, hội đồng xét xử cũng tuyên công nhận 97 trên 114 bất động sản thuộc về ông Phạm Công Danh và Tập đoàn Thiên Thanh.
Bản án cũng tuyên tiếp tục kê biên tất cả các bất động sản để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án của ông Phạm Công Danh đối với ngân hàng VNCB theo các bản án đã xét xử.
Mâu thuẫn gia đình, con rể dùng dao đâm bố mẹ vợ rồi tự sát, vụ án mạng vừa xảy ra tại Thái Nguyên.
Trước đó vào tối ngày 21 tháng 11 tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, đối tượng Lưu Văn Nghĩa sinh năm 1985 đã sang nhà bố mẹ vợ, dùng dao đâm bố mẹ vợ là bà Nguyễn Thị Hằng và ông Ngô Văn Cảnh, sau đó tự đâm vào bụng mình để tự sát.
Sau khi vụ việc xảy ra, bà Nguyễn Thị Hằng đã tử vong, còn Nghĩa và người bố vợ được đưa đi cấp cứu.
Đến nay.
Sức khỏe đã hồi phục. Nguyên nhân của vụ việc đang được các cơ quan chức năng của tỉnh Thái Nguyên tiếp tục điều tra làm rõ.
Một cán bộ ban quản lý rừng phòng hộ Bắc Hải Vân vừa bị hành hung dẫn đến thương tích nặng, hiện đang phải cấp cứu tại bệnh viện.
Vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm qua, các đối tượng là Lê Thành, Trương Thị Vàng là vợ của Thành, cùng với Lê Hưng là con trai của Thành, đều trú ở tổ dân phố Hải Vân, thị trấn Lăng Cô.
Đã mang theo hung khí đến văn phòng.
Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Hải Vân để đe dọa và hành hung ông Nguyễn Văn Lương, đội phó đội chuyên trách bảo vệ rừng.
Vụ việc đã được camera tại văn phòng Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Hải Vân ghi lại.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thị trấn Phú Lộc đã đến hiện trường để điều tra vụ việc.
Nguyên nhân vụ việc được xác định là do trước đó trong quá trình tuần tra bảo vệ rừng ở khu vực đèo Hải Vân.
Ông Lương và đội bảo vệ rừng đã thu giữ rất nhiều dụng cụ bẫy động vật rừng của các đối tượng nói trên.
Chín bị cáo tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet với số tiền gần 40 tỷ đồng.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra phiên xét xử sơ thẩm.
Đường dây đánh bạc này do Nguyễn Đậu Hoàng Giang, 32 tuổi cầm đầu.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 8 năm 2018, Giang đã liên hệ lấy hai tài khoản cá độ bóng đá trên trang web bóng88.com.
Của một người tên Bi chưa rõ lai lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó Giang đã liên hệ với các con bạc còn lại.
Rồi chia nhỏ hai tài khoản này thành nhiều tài khoản khác nhau để tất cả cùng tham gia cá độ bóng đá nhằm thu lợi bất chính.
Chỉ trong vòng 11 ngày, từ ngày 12 tháng 10 năm 2018 cho đến ngày 23 tháng 10 năm 2018.
Chín bị cáo đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền giao dịch gần 40 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đậu Hoàng Giang 2 năm 6 tháng tù giam.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 1 năm 3 tháng đến 2 năm tù giam. Ngoài ra,
Mỗi bị cáo còn bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Thông tin này đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.